Trong khi đó, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Đồng Nai cũng đã ban hành kế hoạch thí điểm cách ly F1 tại nhà ở 4 huyện, thành phố gồm thành phố Biên Hòa, thành phố Long Khánh, huyện Vĩnh Cửu và huyện Trảng Bom.
Thời gian thực hiện từ ngày 20 tháng 7 đến ngày 23 tháng 8, sau đó báo cáo kết quả thực hiện thí điểm trước ngày 30 tháng 8, ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Biên Hòa.
Vợ là F đã được đưa đi điều trị, anh Nguyễn Sinh Huy, ngụ khu phố 1, phường Hố Nai và hai người con trở thành F1.
Anh Huy đã tự thuê dịch vụ xét nghiệm tại nhà và may mắn là ba cha con anh vẫn âm tính với SARS-CoV-2.
Gia đình anh Huy có nhà riêng nên đoàn khảo sát của Bộ Y tế và thành phố Biên Hòa đã đồng ý để họ cách ly tại nhà thay vì phải đi cách ly tập trung.
Vài ngày nay, gia đình anh ở yên trong nhà, dù sát cạnh nhà mẹ ruột nhưng anh Huy cũng không dám qua lại.
Thực tế hiện nay, một ca F0 có thể kéo theo nhiều người, nhiều gia đình có sự tiếp xúc hoặc sống gần đều phải cách ly theo. Đây là điều không ai mong muốn.
Gia đình anh Nguyễn Xuân Hoàng sống cạnh nhà có người nhiễm covid mười chín nên bốn người trong gia đình cũng thuộc diện F1.
Từ hôm phải cách ly tại nhà, cả gia đình anh Hoàng mỗi người một phòng, thậm chí các chai xịt khuẩn cá nhân cũng được chuẩn bị kỹ cho từng người.
Dù vậy, họ cảm thấy vẫn may mắn vì còn được ở nhà.
Ở nhà là tốt nhất, tự cách ly ở nhà nó thoải mái hơn, tinh thần nó thoải mái hơn.
Nhà có điều kiện.
Tập thể dục người nóng con mình mấy đứa con nó sáng dậy tập thể dục.
Vệ sinh cá nhân, súc miệng muối, sổ mũi.
Đây là những hộ đầu tiên của phường Hố Nai thực hiện thí điểm cách ly tại nhà.
Hiện tại, phường có gần 200 trường hợp F1 nguy cơ thấp.
Đang cách ly tập trung tại các trường học trên địa bàn.
Còn F1 nguy cơ cao được chuyển đi cách ly ở các nơi khác của tuyến thành phố.
Dù nhiều người dân mong muốn được cách ly ở nhà khi chẳng may mình là F1 hay F2, nhưng không phải ai là F1 cũng được áp dụng mô hình này.
Phân luồng theo yếu tố dịch tễ, theo số tuổi, rồi bệnh lý, bệnh nền các thứ thì mình ưu tiên.
Chứ cũng không phải là người nào cũng áp dụng cách ly tại nhà được.
Tại vì cách ly tại nhà như vậy thì cũng.
Cần nhân lực rất là nhiều.
Nhất là y tế địa phương thì số lượng cũng có hạn.
Mà phải đảm bảo công tác theo dõi sức khỏe, rồi đo nhiệt độ, rồi cung cấp nhu yếu phẩm thì cũng rất vất vả.
Cho nên là cũng hạn chế cái trường hợp nào cần thiết thì làm.
Giảm tải rất nhiều cho cái đối tượng là các cái cơ sở cách ly tập trung của thành phố.
Tránh trường hợp lây nhiễm chéo.
Bởi vì cái đối tượng cách ly F1 tại nhà thì họ cách ly ở tại nhà họ với điều kiện cơ sở vật chất.
Về ăn uống, về ngủ nghỉ.
Thì họ đảm bảo.
Rồi về những đối tượng cách ly cùng với họ là vợ, là con, là gia đình họ.
Thì đương nhiên họ sẽ có cái biện pháp bảo hộ tốt hơn, nghiêm ngặt hơn để tránh lây nhiễm chéo.
Đây là một cái điểm thế mạnh của cái cách ly F1 tại nhà.
Thời gian qua, Đồng Nai đã chủ động trưng dụng nhiều trường học để làm khu cách ly tập trung.
Tuy nhiên, khi số ca nhiễm gia tăng kéo theo số lượng F1 tăng nhanh.
Thì áp lực quá tải ở các khu cách ly tập trung ngày càng lớn.
Do vậy, cả người dân.
Và cơ quan chức năng đều hy vọng mô hình này sẽ được mở rộng.
Để giảm tải cho cơ sở cách ly tập trung, tránh lây nhiễm chéo.
Và giảm tải cho cả nhân viên y tế để dồn sức vào công tác truy.